Với mục đích tăng cường sự hiểu biết và tình đoàn kết giữa thiếu nhi các nước.
Liên hoan thiếu nhi quốc tế 2019 sẽ diễn ra từ ngày 26 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6 năm 2019 tại Hội An.
Với sự tham dự của 8 đoàn thiếu nhi Hàn Quốc, Indonesia, Liên bang Nga, Thái Lan, Philippines, Sri Lanka, Trung Quốc và Việt Nam.
Liên hoan thiếu nhi quốc tế 2019 với chủ đề Sắc màu văn hóa bốn phương.
Hướng trẻ em tới những nét đẹp văn hóa quê hương đất nước.
Truyền cảm hứng để các em biết trân quý và giữ gìn những nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Cũng như khám phá sự phong phú, đa sắc màu văn hóa của các quốc gia trên thế giới.
Trong khuôn khổ chuỗi hoạt động của liên hoan, các đoàn thiếu nhi Việt Nam và quốc tế sẽ được trải nghiệm các hoạt động chính như.
Trải nghiệm văn hóa tại phố cổ Hội An, tham quan River Safari, trải nghiệm các làng nghề truyền thống đặc trưng của Việt Nam.
Làm giấy gió, in tranh đồng hồ, đi gặt lúa.
Làm mặt nạ, đan lát, dệt tơ tằm, làm gốm tại đảo văn hóa dân gian trong quần thể Vinpearl Nam Hội An.
Điểm nhấn của liên hoan là đêm gala nghệ thuật sắc màu văn hóa bốn phương.
Tại khu vui chơi giải trí, trải nghiệm văn hóa và thiên nhiên hoang dã Vinpearl Nam Hội An.
Gala sẽ mang tới những phần trình diễn đặc sắc, ấn tượng của các đoàn thiếu nhi quốc tế và Việt Nam.